Chỉ trong 4 ngày đầu năm 2018, đặc biệt trong 3 ngày nghỉ lễ Tết Dương lịch.
Tại trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai, mỗi ngày trung bình tiếp nhận từ 2 đến 3 ca nhập viện.
Vì ngộ độc rượu, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bệnh nhân này đã bị suy hô hấp, rối loạn ý thức, tới nay tình trạng bệnh vẫn rất nặng.
Phải thở máy và dùng các biện pháp hồi sức chuyên sâu.
Theo người nhà, trước đó bệnh nhân đã uống tới 1,5 lít rượu chỉ trong một buổi tiệc.
Bệnh nhân này là tiền sử là nghiện rượu rồi, uống rượu rất nhiều năm.
Trưa ngày 27 tháng 12 thì là bệnh nhân có đi liên hoan, đấy, tiệc tùng với bạn bè và là khuyến khích nhau để uống rất là nhiều.
Mỗi người uống đến 1,5 lít cơ. Để sau uống thì bệnh nhân có ý thức nó bị rối loạn ý thức. Đấy, và nôn rất là nhiều.
Khi mà rối loạn ý thức thì nó hít hết cả cái chất nôn rồi là đờm dãi vào phổi. Đấy.
Nên là đến với chúng tôi là cái tình trạng là hôn mê và suy hô hấp rất là nặng, cần phải thở máy.
Và đến hôm nay là ngày điều trị thứ 5 rồi.
Thì vẫn phải là thở máy.
Vẫn đang phải thở máy, phải dùng các cái biện pháp mà hồi sức chuyên sâu.
Dịp Tết này thì là người dân là thường là uống rất là nhiều.
Có thể là không phải ngộ độc nhưng mà cái uống một cái số lượng nhiều thì nó cũng gây rất là nhiều.
Thứ nhất là cái rối loạn ý thức, thứ hai là có thể hạ đường huyết.
Khi mà bệnh nhân rối loạn ý thức như này thì rất nhiều bệnh nhân là có suy hô hấp.
Cũng được chẩn đoán là ngộ độc rượu.
Sau khi uống 300 ml rượu, anh Hưng thấy hoa mắt chóng mặt.
Nhưng gia đình tưởng anh bị trúng gió.
Nên chỉ đến khi thấy anh ngất xỉu, người nhà mới vội đưa anh đi cấp cứu. Đấy là 9-10 giờ sáng, rồi đến 5 giờ chiều thì mình có triệu chứng là hoa mắt, chóng mặt, với bây giờ là bủn rủn chân tay, mệt hết người, xong rồi bị xỉu, không biết gì nữa. Người nhà đưa vào cái nhà hàng xóm, xong rồi đánh gió rồi thì cho uống nước đường rồi, xong rồi có một ông bác sĩ bên cạnh sang đo huyết áp các thứ thì bảo là bình thường không sao. Xong rồi về nằm nghỉ một lúc thì thấy nó triệu chứng nó nặng hơn, mệt hơn, xong rồi được người nhà đưa.
Các bác sĩ tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Mặc dù trong đợt nghỉ lễ Tết vừa qua không có ca ngộ độc rượu cồn methanol.
Tuy nhiên, các bệnh nhân ngộ độc đều do uống quá nhiều rượu.

Nặng. Thì cho tới nay các bằng chứng, các xét nghiệm kiểm tra theo dõi.
Chúng tôi thấy là phổ biến vẫn là các loại rượu thực phẩm là rượu thông thường là chính.
Tuy nhiên thì chúng ta vẫn phải cảnh giác, có thể có những cái trường hợp.
Mà ngộ độc cồn công nghiệp có thể xuất hiện.
Cũng theo các bác sĩ, trong các dịp lễ, đặc biệt là thời điểm cuối năm, đầu năm mới.
Số ca ngộ độc rượu thường tăng đột biến do tình trạng uống rượu bừa bãi của người dân.
Và chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2019.
Nếu người dân vẫn tiếp tục duy trì thói quen này.
Thì số ca ngộ độc rượu sẽ còn tiếp tục gia tăng.